Nhưng đội ngũ công an phường và cấp ủy tri bộ ở đây luôn xác định học Bác chính là học tinh thần lấy nhân dân làm trọng, nỗ lực hết mình vì lợi ích của nhân dân.
Tôi học tập Bác phải gần dân, phải luôn luôn là vì nhân dân để phục vụ và vận động nhân dân, và mình cùng làm với dân, dân tin, dân mến, dân yêu thì người ta sẽ làm cùng mình.
Làm theo lời Bác dạy thì chúng tôi nghĩ là mình hãy học tập từ những cái việc mà thiết thực nhất, có lợi và gần nhân nhất.
Và làm sao mà phục vụ tốt nhất được cho nhân dân.
Cũng từ đó, mô hình nhận được sự đồng thuận lớn từ nhân dân, góp phần xây dựng hình ảnh những cán bộ gần dân, vì dân phục vụ.
Tôi thấy khu phố và công an phường thì nói chung thì cũng đi vận động nhân dân, thấy cũng nhiệt tình.
Rất nhiệt tình, ví dụ có sự cố nhỏ nhỏ bên giống như bên kia, có sự cố khi tôi mở máy ra để cập nhật máy của mình á, thì thấy coi là nó không thấy thì có yêu cầu cả là.

Góp phần xây dựng hình ảnh những cán bộ gần dân, vì nhân dân phục vụ.
Thành phố Vũng Tàu thời gian qua đã xây dựng được hơn 80 mô hình trong việc học tập và làm theo gương Bác, như mô hình lan tỏa nụ cười của phường 5, mô hình 1+5 của Hội Cựu chiến binh, ngày thứ Bảy vì dân của Công an thành phố.
Đảng bộ thành phố Vũng Tàu xác định việc xây dựng những mô hình cụ thể là một trong những giải pháp trọng tâm trong thực hiện chỉ thị số.
Học Bác là học những việc làm cụ thể chứ không thể nào mình nói chung chung trừu tượng.
Thì đảng viên cũng như là nhân dân họ khó có thể thực hiện.
Qua đó thì tự bản thân mỗi cán bộ công chức cũng như đảng viên thấy là mình cũng phải soi rọi lại trong cái thực hiện cái chỉ thị 05 đó với những việc làm cụ thể thiết thực để làm sao mà cùng với Đảng bộ cũng như cùng với chính quyền trong cái xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh cũng như chính quyền phục vụ nhân dân.
Để duy trì và phát huy được hiệu quả của những mô hình hay, Vũng Tàu cũng tăng cường phát huy vai trò của công tác kiểm tra.
đảng bộ thành phố vũng tàu cũng hết sức coi trọng công tác kiểm tra giám sát và kiểm tra việc thực hiện ngay trong cuộc chiến đấu
Trọng công tác kiểm tra giám sát. Giám sát và kiểm tra việc thực hiện ngay trong quý 1 năm 2019, Thành ủy Vũng Tàu đã chỉ đạo Ban Tuyên giáo tiến hành kiểm tra giám sát đối với một số tổ chức cơ sở đảng để đánh giá tình hình triển khai thực hiện nhiệm vụ.
trong năm quý i năm hai nghìn mười chín thành quỷ vũng tàu đã chỉ đạo bang tiên giáo tiến hành kiểm tra việc thực hiện ngay trong cuộc chiến đấu